Tại ngày họp thứ hai của hội nghị thượng đỉnh G7, lãnh đạo các nước thành viên đã ra tuyên bố chung về căng thẳng Nga-Ukraine.
Đồng thời xem xét một gói hành động mới nhằm gia tăng sức ép đối với Moscow liên quan đến vấn đề Ukraine.
Khả năng là các nước Mỹ, Anh, Canada và Nhật Bản sẽ đưa ra lệnh cấm nhập khẩu vàng từ Nga.
Mặt hàng xuất khẩu quan trọng thứ hai của nước này chỉ sau năng lượng.
Lệnh cấm dự kiến sẽ tước đi khoảng 19 tỷ đô la Mỹ doanh thu hàng năm của Moscow.
G7 cũng thảo luận về áp giá trần với dầu mỏ nhập khẩu từ Nga. Động thái này.
Cho là nhằm ngăn Nga được hưởng lợi từ giá năng lượng tăng cũng như chặn giá dầu tăng vọt.
Chúng tôi muốn đảm bảo rằng nếu chúng tôi theo hướng này sẽ nhận được sự ủng hộ của 27 quốc gia thành viên Liên minh châu Âu.
Và muốn đảm bảo chắc chắn rằng các biện pháp này sẽ nhằm vào Nga.
Chứ không phải để làm cho cuộc sống của chúng ta khó khăn và phức tạp hơn.
Cần có tầm nhìn rõ ràng, hiểu biết rõ về những tác động trực tiếp là gì.
Và đâu có thể là hậu quả đi kèm.
Dự thảo tuyên bố chung của hội nghị có nội dung.
Tiếp tục hỗ trợ ngoại giao, quân sự, nhân đạo và tài chính.
Đồng thời sát cánh cùng Ukraine chừng nào còn cần thiết.
Khi nền kinh tế toàn cầu vừa phục hồi.
Cuộc chiến tại Ukraine đã khiến giá cả tăng cao ở khắp mọi nơi.
Từ thực phẩm đến năng lượng, gây ra sự bất ổn sâu sắc.
Đây là những thách thức rất nghiêm trọng.
Nhưng điều này sẽ không làm chúng ta chệch khỏi quyết tâm đã được khẳng định.
G7 cũng đang cân nhắc khả năng sử dụng nguồn thu thuế đánh vào hàng nhập khẩu từ Nga.
Để hỗ trợ thêm cho Ukraine.
Liên quan đến việc trừng phạt Nga.
Mỹ cho biết sẽ bổ sung hàng trăm cá nhân và thực thể vào danh sách trừng phạt.
Nhắm tới các công ty ở nhiều quốc gia.
Cũng như áp thuế với hàng trăm sản phẩm của Moscow.